Mút nào. Hardly any food. The prospects aren't good for the young foxes. Cáo mẹ hiếm khi trở về và ngay cả khi trở về cũng mang theo rất ít thức ăn.
Tình hình có vẻ không thuận lợi cho cặp cáo con này.
Còn bên dưới vùng đồng cỏ, mọi chuyện có vẻ tốt đẹp hơn và đàn cáo con lớn nhanh hơn vì chúng có nguồn thức ăn bổ sung, đó là ngỗng con.
Những con khác trong đàn nhanh chóng tham gia bữa ăn với anh em của chúng.
Chia sẻ thức ăn là khái niệm thông thường đối với loài này.
If two cannot agree, a third profits. Như một lẽ dĩ nhiên trong cuộc sống, khi hai kẻ bất đồng thì kẻ thứ ba trục lợi.
Được ngoài biển. The fox lands in a dead end, and when it ends up taking an involuntary bath, it's had enough. Con cáo đã nhảy vào đường cụt và nó phải chịu cảnh tắm bất đắc dĩ. Thế là quá đủ đối với nó. By mid-August, Vào giữa tháng
Often, two bulls of similar strength will stay together for some time and regularly Thông thường, hai con bò đực ngang sức đôi lúc sẽ ở gần nhau và sẽ có những trận thử sức.